Ngày 12 tháng 3, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp cùng với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đã tổ chức truy xét bắt giữ được nhóm đối tượng có liên quan đến vụ án mạng.
Xảy ra tại khu phố Thanh Bình thuộc phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 h ngày 11 tháng 3, Sầm Quang Nhuận, 19 tuổi.
Trú phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài cùng một số thanh niên khác tổ chức ăn nhậu.
Tại khu vực trước nhà bà Nguyễn Thị Hân ở khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình.
Thấy nhóm thanh niên ăn nhậu lớn tiếng gây ồn ào, con gái bà Hơn ra nhắc nhở.
Thì liền bị Nhuận chửi bới đe dọa.
Bà Hân đã lấy điện thoại gọi cho con trai là Cao Khắc Tiên về nhà giải quyết.
Khi về đến nhà, giữa Tiên và nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn.
Tiên dùng nón bảo hiểm đánh vào đầu một thanh niên trong nhóm.
Liền bị Nhuận dùng dao gọt trái cây đâm sau lưng khiến Tiên gục ngã tại chỗ.
và được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Sau khi gây ra án mạng, các đối tượng đã bỏ trốn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và tổ chức điều tra truy xét các đối tượng có liên quan.
Đến sáng nay, lực lượng công an đã bắt giữ được Sầm Quang Nhuận.
Và nhóm thanh niên cùng nhậu với Nhuận trong đêm xảy ra vụ án.
hiện công an công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án